Trong công điện gửi các bộ ngành, Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu đảm bảo nguồn cung xăng dầu phục vụ sản xuất, đời sống nhân dân trong mọi tình huống.
Công điện nêu rõ, xăng dầu là mặt hàng chiến lược quan trọng, tác động trực tiếp đến ổn định kinh tế vĩ mô và sản xuất sinh hoạt của doanh nghiệp, người dân.
Tuy nhiên vừa qua, tại thị trường trong nước có hiện tượng một số doanh nghiệp kinh doanh bán lẻ xăng dầu tại một số địa phương đóng cửa.
Tạm ngừng kinh doanh hoặc bán hàng với số lượng hạn chế đã gây ảnh hưởng nhất định đến tâm lý và đời sống sinh hoạt của người dân.